Trước sự giúp đỡ kịp thời và tích cực trong tìm kiếm cứu nạn cứu hộ của đoàn công tác Bộ Công an Việt Nam.
Hôm qua, ông Bas Abdul Halik, Cục trưởng Cục Chính sách Giáo dục Thổ Nhĩ Kỳ đã đến thăm và cảm ơn thành viên đoàn.
Mặc dù trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt, khối lượng công việc lớn, áp lực chạy đua với thời gian và nguy hiểm trong quá trình tìm kiếm cứu nạn.
Nhưng lực lượng cứu hộ Việt Nam vẫn luôn sẵn sàng, tích cực cùng phối hợp cứu nạn nhân còn sống sót và đưa nhiều thi thể ra khỏi đống đổ nát.
Tinh thần đó của các cán bộ chiến sĩ công an Việt Nam thật sự khiến người dân Thổ Nhĩ Kỳ khâm phục và cảm ơn sâu sắc.
Ông Bas Abdul Halik cũng cảm ơn Bộ Công an Việt Nam đã viện trợ 2 tấn thiết bị y tế cho Thổ Nhĩ Kỳ.
Điều đó mang rất nhiều ý nghĩa, đặc biệt là trong điều kiện khó khăn sau thảm họa động đất.
Trong ngày 15 tháng 2, đoàn cứu hộ Việt Nam cũng đã phối hợp đưa một thi thể ra ngoài.
Với kinh nghiệm thực chiến của các sĩ quan Việt Nam và phương tiện cứu nạn hiện đại của đội giải cứu Hoa Kỳ.
Hy vọng nhiều nạn nhân sẽ được sớm đưa ra khỏi đống đổ nát trong ngày hôm nay.